Tại Lạng Sơn, khối không khí lạnh có cường độ mạnh đã ảnh hưởng trực tiếp đến các địa phương trong tỉnh.
Làm nhiệt độ giảm từ 8 đến 12 độ C và có kèm theo mưa.
Để đối phó với rét hại, rét đậm, băng giá, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có công điện khẩn.
Chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh triển khai quyết liệt các biện pháp phòng.
Chống đói rét cho đàn vật nuôi bằng các nguồn lực và nguồn thức ăn sẵn có tại chỗ.
Đối với người dân, phòng tránh ra đường khi nhiệt độ giảm xuống còn 0 độ C.
Đồng thời thường xuyên cập nhật, theo dõi sát diễn biến thời tiết để kịp thời thông tin.
Cảnh báo, đối phó, khắc phục có hiệu quả những bất lợi do thời tiết gây ra.
Tỉnh cũng chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành lập các đoàn công tác.
Đi kiểm tra công tác phòng chống đói rét cho gia súc, gia cầm tại các địa phương trong tỉnh.